Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 14 đối tượng để điều tra về hành vi sử dụng chất ma túy trái phép.
Bị phát hiện trong một quán karaoke tại phường Tam Hiệp.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra quán karaoke số 162, khu phố 4, phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện 14 đối tượng dương tính với ma túy và đưa về trụ sở để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Công an thành phố Biên Hòa đã làm việc với chủ cơ sở do hoạt động quá giờ quy định, thiếu trách nhiệm để người khác sử dụng ma túy trong khu vực mình quản lý.
Nhiều ý kiến cho rằng cơ quan chức năng cần siết chặt hơn việc quản lý các quán karaoke, bởi lẽ vì lợi nhuận, một số cơ sở hoạt động thâu đêm tiếp tay cho các đối tượng sử dụng ma túy.